PMT 4 tuổi, ngụ Nghệ An, có biểu hiện đi ngoài phân lỏng liên tục 8 đến 10 lần một ngày, kèm theo nôn nhiều lần và sốt cao trên 39 độ C. Gia đình cho trẻ uống thuốc và chăm sóc tại nhà 3 ngày nhưng không đỡ. Đây là một trong nhiều trường hợp tiêu chảy mất nước nặng do rotavirus. Tại thời điểm nhập viện, trẻ nổi ban mày đay toàn thân, bụng trướng, mắt trũng, thở nhanh, kích thích mất ngủ, tiểu ít. Sau khi thăm khám và xét nghiệm máu, các bác sĩ nhận định bệnh nhi mất nước nặng, rối loạn điện giải, hạ kali máu, tăng natri máu và có biểu hiện suy thận cấp do mất nước. Với tình hình chuyển nặng của trẻ, các bác sĩ khẩn trương bù dịch, cân bằng rối loạn điện giải. Sau thời gian điều trị tích cực, hiện sức khỏe của
Nhi đã ổn định. Trường hợp bệnh nhi T là một trong nhiều trường hợp tiêu chảy mất nước nặng do rotavirus được điều trị kịp thời tại bệnh viện.
Các bác sĩ khoa khám và điều trị tự nguyện cho biết, thời tiết nắng nóng khiến các bệnh lý về đường hô hấp và đường tiêu hóa ở trẻ tăng cao, đặc biệt là tiêu chảy cấp.
Trẻ bị tiêu chảy cấp có tốc độ đào thải phân cao, có thể 10 đến 15 lần một ngày, kèm theo thời tiết nắng nóng dễ mất nước, rối loạn điện giải, rối loạn kiềm toan, nguy hiểm đến tính mạng nếu không được điều trị kịp thời.
Tiêu chảy cấp do Rotavirus là nguyên nhân phổ biến nhất, gây tiêu chảy nặng ở trẻ sơ sinh và trẻ nhỏ.
Virus tấn công nhanh vào hệ tiêu hóa còn non nớt của trẻ, gây tiêu chảy nặng có thể lên đến 20 lần một ngày, mất nước và tử vong nếu không điều trị kịp thời.
Virus rota lây truyền qua đường tay, phân miệng. Vì vậy các bác sĩ khuyến cáo khi chăm sóc trẻ bị tiêu chảy, phụ huynh cần cho trẻ uống đúng và đủ nước, đồng thời theo dõi số lần nôn đi ngoài của con.
Ngoài ra, phụ huynh lưu ý khi sử dụng orezon bù nước cho trẻ cần mua loại chuẩn của Bộ Y tế, pha theo đúng tỷ lệ, uống theo đúng khuyến cáo để hạn chế các biến chứng do sử dụng orezon sai cách có thể xảy ra.

Anh Tê tiếp tục được điều trị và theo dõi sát sao tại khoa hồi sức tích cực chống độc.
Phình mạch máu não là bệnh rất nguy hiểm, để lại nhiều biến chứng nghiêm trọng và có thể gặp ở bất cứ lứa tuổi nào.
Do đó khi có các triệu chứng đau đầu, chóng mặt, buồn nôn, tê yếu tay chân hoặc cảm thấy cơ thể có bất thường, người dân cần đến bệnh viện để tầm soát bệnh lý mạch máu não.
Sốc phản vệ có thể gặp ở mọi lứa tuổi, mọi trường hợp và không chỉ do dùng thuốc.
Nguyên nhân có thể là ăn thức ăn lạ như tôm, cua, ghẹ, thịt, côn trùng, côn trùng đốt, tiếp xúc chất lạ hoặc có thể đến từ món ăn quen thuộc như thịt chim bồ câu.
Đây cũng là nguyên nhân khiến bệnh nhân 23 tuổi ở Phú Thọ có biểu hiện sốc phản vệ và nhập viện cấp cứu.
Bệnh nhân là PPH, 23 tuổi, trú tại phường Tân Dân, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Bị đau bụng, đi ngoài phân lỏng, nổi nốt đỏ khắp người, đầu lưỡi tê và sưng phù đỏ chân tay ngay sau 2 giờ ăn thịt chim bồ câu.
Người nhà cho biết bệnh nhân có tiền sử dị ứng với tôm cua, điển hình là khi hết 2 tuổi có dị ứng với thịt chim bồ câu.
Vì vậy, bệnh nhân đã chủ động dùng thuốc chống dị ứng ở nhà nhưng tình trạng không cải thiện.
Các triệu chứng có dấu hiệu chuyển biến nặng hơn nên bệnh nhân đã đến cơ sở y tế để điều trị.
Tại khoa hồi sức cấp cứu yêu cầu, bệnh nhân được xử trí theo phác đồ cấp cứu xử trí sốc phản vệ, tiêm bắp adrenaline, dùng thuốc chống dị ứng, chống viêm, truyền dịch bù điện giải.
Sau điều trị một ngày, bệnh nhân đã ổn định trở lại, các triệu chứng thuyên giảm và được ra viện vài ngày tới.
Theo thạc sĩ bác sĩ Lê Văn Quý, sốc phản vệ có thể gặp ở mọi lứa tuổi, mọi trường hợp và không chỉ do dùng thuốc.
Nguyên nhân có thể là thức ăn lạ, tôm, cua, ghẹ, thịt côn trùng, côn trùng đốt, tiếp xúc chất lạ.
Sốc phản vệ xảy ra bất cứ lúc nào, những người đã từng bị dị ứng với loại thức ăn nào thì không nên ăn lại.
Bởi lần sốc phản vệ sau sẽ nặng hơn lần trước, tính mạng nguy kịch nhanh chóng, thậm chí dẫn đến tử vong.
Để đảm bảo an toàn, người có cơ địa dị ứng không chọn các món dễ gây dị ứng, chọn thực phẩm rõ nguồn gốc xuất xứ rõ ràng, chế biến kỹ lưỡng, không ăn bất cứ loại thức ăn nào từng gây sốc phản vệ.
Khi xuất hiện các triệu chứng khác thường như mệt mỏi, choáng váng, buồn nôn, mẩn ngứa, đau bụng, rối loạn tiêu hóa thì cần đến ngay các cơ sở y tế để được khám xét và điều trị kịp thời.
Các bác sĩ khoa hồi sức tích cực Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ninh vừa kịp thời cứu sống người đàn ông 37 tuổi đột ngột đau tức ngực, tụt huyết áp, suýt đột tử do tắc động mạch phổi hai bên.
Việc phát hiện sớm căn bệnh này là vô cùng quan trọng.
Các bác sĩ khoa hồi sức tích cực Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ninh đã kịp thời cứu sống người đàn ông 37 tuổi đột ngột đau tức ngực, tụt huyết áp, suýt đột tử do tắc động mạch phổi hai bên.
Do đó, việc phát hiện sớm căn bệnh này là vô cùng quan trọng.
Theo các bác sĩ, thuyên tắc phổi là tình trạng cục máu đông ở vị trí nào đó di chuyển lên động mạch phổi gây tắc nghẽn, làm tắc mạch máu ở trong phổi.
Biểu hiện lâm sàng của thuyên tắc động mạch phổi đa dạng và không đặc hiệu, dễ bỏ sót. Các biểu hiện thường gặp như.
Người bệnh có biểu hiện đột ngột khó thở, xuất hiện tình trạng đau ngực. Triệu chứng ít gặp hơn là có tình trạng ho máu, thay đổi trạng thái tinh thần, người già, trường hợp nặng là biểu hiện tụt huyết áp, nhịp tim nhanh, choáng váng, ngất, thậm chí là ngưng tim.
Để chẩn đoán thuyên tắc phổi là xác định khả năng có bị thuyên tắc phổi hay không, sử dụng các thang điểm chuẩn hóa hoặc các ý kiến của bác sĩ lâm sàng.
Bệnh nhân có nguy cơ thuyên tắc phổi thấp hoặc trung bình được thực hiện xét nghiệm D-dimer, đây là sản phẩm chuyển hóa của cục máu đông.
Nếu D-dimer thấp, không cần làm thêm xét nghiệm khác. Xét nghiệm hình ảnh được thực hiện ở tất cả các bệnh nhân có nguy cơ thuyên tắc phổi cao và những người có nguy cơ thấp hoặc trung bình mà có D-dimer tăng cao.
Chụp cắt lớp vi tính động mạch phổi có sử dụng chất cản quang, đường tĩnh mạch để xác định cục máu đông ở động mạch phổi sẽ được các bác sĩ chỉ định.
Thuyên tắc động mạch phổi là tình trạng cần được nhập viện ngay để điều trị nhằm ngăn ngừa các biến chứng nghiêm trọng.
Để phòng ngừa tái phát thuyên tắc phổi, bác sĩ khuyến cáo người bệnh cần đi tái khám định kỳ, sử dụng tất nén để ngăn ngừa huyết khối tĩnh mạch sâu, di chuyển chân khi ngồi trong thời gian dài.
Sau phẫu thuật hoặc nghỉ ngơi do chấn thương, gãy xương nên đi tập càng sớm càng tốt. Tập thể dục thường xuyên và bỏ thuốc lá cũng là điều quan trọng, giảm nguy cơ mắc và tái phát căn bệnh này.
Hiện nay nhiều người trẻ ăn uống thiếu khoa học dẫn tới tình trạng thừa cân béo phì.
Nhiều nghiên cứu chỉ ra rằng người béo phì có nguy cơ ung thư biểu mô tế bào gan cao gấp 4 lần.
Nguy cơ này cao gấp 100 lần đối với người béo phì bị tiểu đường và mang virus viêm gan B hoặc virus viêm gan C.
Trường hợp bệnh nhân sau đây sẽ giúp quý vị hiểu rõ hơn về những hệ lụy này.
Một trường hợp cô gái 23 tuổi tên NHK, trú tại Hà Nội bị béo phì từ nhỏ, lá gan của ca thâm tím do nhiễm mỡ và viêm nặng.
Bác sĩ yêu cầu cô giảm cân để cứu.

23, K về nước và được gia đình đưa đến bệnh viện khám để điều trị béo phì. BMI của K lên tới 50. Siêu âm đàn hồi, bác sĩ phát hiện K bị gan nhiễm mỡ nặng kèm theo nhiều rối loạn chuyển hóa. Khi phẫu thuật cho bệnh nhân, Phó giáo sư Nguyễn Anh Tuấn, chủ nhiệm khoa phẫu thuật ống tiêu hóa, Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 bất ngờ khi gan của cô gái thâm tím nhiễm mỡ.
Người bình thường có gan màu đỏ, mịn, đàn hồi tốt.
Bác sĩ khuyên ca cần giảm cân gấp vì tình trạng gan nhiễm mỡ ngày càng nặng, xơ hóa, không phục hồi tế bào.
Để giải quyết tình trạng này, cô gái trẻ quyết định giảm cân ngoại khoa bằng nội soi thu nhỏ dạ dày.
Bác sĩ Tuấn cho biết, giới trẻ hiện nay ăn uống thiếu khoa học dẫn tới tình trạng thừa cân, béo phì.
Những người này ăn nhiều, thực phẩm dư đường chuyển hóa tại gan và tích tụ lại.
Ở người béo, nồng độ triglyceride và axit béo tự do trong máu tăng, tích mỡ gan.
Lâu dài người bệnh bị gan nhiễm mỡ, viêm gan mạn tính, xơ gan không hồi phục.
Vì vậy, nhiều nghiên cứu chỉ ra rằng người béo phì có nguy cơ ung thư biểu mô tế bào gan cao gấp 4 lần.
Nguy cơ này cao gấp 100 lần đối với người béo phì bị tiểu đường và mang virus viêm gan B hoặc virus viêm gan C.
Những người béo phì cần giảm cân để phục hồi gan.
Khả năng bình phục phụ thuộc vào mức độ tổn thương ban đầu, thời gian, cách giảm cân và tình trạng sức khỏe tổng thể.
Đối với các tổn thương gan nghiêm trọng hơn như viêm gan mỡ không cồn có hại, xơ gan hoặc ung thư gan.
Phải điều trị chuyên sâu, liệu pháp y tế hoặc phẫu thuật theo thể trạng, mức độ bệnh.
Trong đó, người bệnh ưu tiên thay đổi chế độ ăn uống, sinh hoạt có thể làm đảo ngược tình trạng gan nhiễm mỡ.
Tuần qua, thành phố Hồ Chí Minh đạt đỉnh nắng nóng, mức nhiệt độ lên tới gần 40 độ C.
Nắng nóng kéo dài oi bức khiến nhiều người già và trẻ em mệt mỏi, đổ bệnh.
Tại khoa khám bệnh của Bệnh viện Thống nhất Tp hcm có rất đông người dân đến khám bệnh.
Theo thống kê, thời tiết nắng nóng kéo dài khiến lượng bệnh nhân tới thăm khám cũng tăng lên từng ngày.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Trương Quang Anh Vũ, trưởng khoa khám bệnh Bệnh viện Thống nhất cho biết.
Những ngày qua, số lượng bệnh nhân đến khám tại bệnh viện đã tăng khoảng 20% so với cùng kỳ năm trước.
Các bệnh nhân lớn tuổi chủ yếu mắc những bệnh lý liên quan đến tai mũi họng, tim mạch hô hấp như siêu vi, bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Thậm chí có nhiều trường hợp phải thở máy xâm lấn hoặc không xâm lấn.
Trung bình có khoảng 8 đến 10 bệnh nhân bị nặng phải thở máy và cần được theo dõi sát.
Đa số các bệnh nhân nhập viện trong tình trạng nặng đều là người lớn tuổi với nhiều bệnh nền.
Có những bệnh nhân có đến 5 bệnh lý kèm theo nên việc điều trị khá khó khăn.
Còn tại Bệnh viện Nhi đồng 2 Tp Hcm, bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Thanh Hải, trưởng khoa khám bệnh của bệnh viện cho biết.
Những ngày qua, nắng nóng gay gắt là nguyên nhân khiến cho số lượng trẻ đến khám tăng cao.
Theo thống kê, thời điểm này các bệnh nhi đến khám do nắng nóng tăng 15% so với các tuần sau Tết.
Cao điểm, một ngày bệnh viện tiếp nhận tới 4.200 bệnh nhi tới thăm khám.
Theo bác sĩ Hải, trẻ tới thăm khám liên quan đến thời tiết nắng nóng thường mắc các bệnh lý như tiêu chảy cấp.
Nhiễm khuẩn đường ruột, viêm đường hô hấp trên, dưới, sốt phát ban, bệnh về da.
Đặc biệt, bệnh viện cũng đã tiếp nhận các trường hợp trẻ bị say nắng, say nóng.
Theo dự báo, nắng nóng còn kéo dài trong vài ngày tới.
Để phòng tránh nguy cơ sốc nhiệt, mọi người nên tắt máy lạnh, mở cửa khoảng 20 phút trước khi đi ra ngoài.
Khi làm việc ngoài trời nắng, người dân nên hạn chế tối đa diện tích tiếp xúc của ánh nắng lên cơ thể, đặc biệt là vùng vai gáy.
Nếu có thể, mọi người nên chọn làm việc trong môi trường ít nắng, chủ động làm việc trong bóng râm, nơi có mái che, có hệ thống điều hòa, quạt thông gió để hạ nhiệt.
Sau khi làm việc khoảng hơn 1 tiếng đồng hồ, mọi người nên nghỉ ngơi, có thời gian cho cơ thể thích nghi với nhiệt độ khi thay đổi môi trường.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa ban hành quyết định số 1915 QĐ-UBND về việc thành lập đoàn kiểm tra liên ngành công tác an toàn thực phẩm trong tháng hành động vì an toàn thực phẩm năm 2024.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa ban hành quyết định số 1915 về việc thành lập đoàn kiểm tra liên ngành công tác an toàn thực phẩm trong tháng hành động vì an toàn thực phẩm năm 2024.
Theo đó, các đoàn kiểm tra có nhiệm vụ kiểm tra công tác chỉ đạo triển khai các hoạt động đảm bảo an toàn thực phẩm trong tháng hành động vì an toàn thực phẩm năm 2024 tại 30 quận, huyện, thị xã trên địa bàn thành phố.
Kiểm tra, giám sát việc thực hiện các quy định về an toàn thực phẩm tại các cơ sở sản xuất, chế biến, kinh doanh thực phẩm.
Đặc biệt chú trọng nguồn gốc và chất lượng sản phẩm thực phẩm, nông sản thực phẩm.
Bên cạnh đó, các đoàn kiểm tra liên ngành sẽ xử lý, kiến nghị xử lý hoặc chuyển xử lý các trường hợp vi phạm theo quy định của pháp luật.
Tổng hợp kết quả kiểm tra, các đề xuất, kiến nghị báo cáo về Sở Y tế, cơ quan thường trực Ban Chỉ đạo An toàn thực phẩm thành phố theo tiến độ.
Đoàn kiểm tra liên ngành số 1 do Phó Giám đốc Sở Y tế Vũ Cao Cương làm trưởng đoàn sẽ kiểm tra tại các quận huyện Đống Đa, Hà Đông, Hoài Đức, Đan Phượng, Phúc Thọ, Hoàng Mai, Thanh Trì.
Đoàn kiểm tra liên ngành số 2 do Phó Giám đốc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Đình Hoa làm trưởng đoàn, kiểm tra tại các quận huyện, thị xã Tây Hồ, Thạch Thất, Quốc Oai, Ba Vì, Sơn Tây, Thanh Oai, Chương Mỹ.
Đoàn kiểm tra liên ngành số 3 do Phó Giám đốc Sở Công Thương Nguyễn Đình Thắng làm trưởng đoàn, thực hiện kiểm tra tại các quận huyện Hoàn Kiếm, Thanh Xuân, Mỹ Đức, Ứng Hòa, Nam Từ Liêm, Bắc Từ Liêm, Đông Anh, Mê Linh.
Đoàn kiểm tra liên ngành số 4 do Phó Cục trưởng Cục Quản lý Thị trường Hà Nội Nguyễn Minh Hùng làm trưởng đoàn, kiểm tra tại các quận huyện Hai Bà Trưng, Cầu Giấy, Ba Đình, Sóc Sơn, Thường Tín, Phú Xuyên, Long Biên và Gia Lâm.
đoàn kiểm tra lên ngành số ba do phó giám đốc sở công thương nguyễn đình thắng làm trưởng đoàn thực hiện kiểm tra tại các quận huyện hai bà trưng thường tín phú xuyên long biên và gia lâm